Những đôi dép dính đầy bùn đất do phần lớn các em học sinh nơi đây đều ở xa trường.
Phải đi qua rất nhiều đoạn đường vẫn đang bị sạt lở để có thể đến dự ngày hội của mình.
Dù bị muộn giờ nhưng các em vẫn cảm thấy vui vì mình vẫn đến được trường để gặp lại các bạn và thầy cô của mình.
Và ngày hôm nay, hòa cùng gần 24 triệu học sinh trên toàn quốc.
Học sinh tại vùng lũ Mai Sơn của tỉnh Sơn La đã được đón một lễ khai giảng.
Dù còn bộn bề khó khăn nhưng vẫn vui tươi và tràn đầy hy vọng.
Cổng trường, những chiếc máy ủi vẫn đang hoạt động hết công suất.
Để có thể loại bỏ được hàng mét bùn đất đang dính ở sân trường.
Bàn ghế, lớp học vẫn đang ngổn ngang sau cơn lũ.
Nhưng không vì thế mà lễ khai giảng của các em ở trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Nà Ớt.
Huyện Mai Sơn phải ngừng lại.
Cờ, hoa, chiếc trống khai trường vẫn được bố trí đầy đủ cho ngày hội của các em.
Nhiều chỗ bị sạt lở.
Bùn bắn tung vào người em.
Nhưng em rất là vui vì đến dự ngày khai giảng này.
Lúc đầu thì em có lo lắng là em sẽ không được tham dự cái ngày khai giảng. Lúc đấy thì tâm.
Trạng em thế nào? Tâm trạng em rất.
Lo lắng và bồn chồn.
Em nghĩ rằng mình không thể dự khai giảng nữa.
Nhưng không ngờ em lại được dự khai giảng.
Em rất là vui mừng.
Những đôi dép dính đầy bùn đất do phần lớn các em học sinh nơi đây đều ở xa trường.
Phải đi qua rất nhiều đoạn đường vẫn đang bị sạt lở để có thể đến dự ngày hội của mình.
Dù bị muộn giờ.
Nhưng em Giàng Thị Khanh vẫn cảm thấy vui vì mình vẫn đến được trường để gặp các bạn và thầy cô của mình.
Em đi từ 6 giờ sáng, bây giờ mới đến nơi thì giấy khai giảng đã sắp hết rồi.
Em vẫn muốn cùng các bạn lễ khai giảng.
Được sự giúp đỡ của các ban ngành đoàn thể.
Rồi đặc biệt là sự chỉ đạo trực tiếp của Ủy ban nhân dân huyện.
Thì có lẽ là.
Trong vài ngày tới thì công tác khắc phục hậu quả mưa lũ sẽ được khắc phục hoàn toàn.
Và ổn định đi vào học và tập được.
Còn về cái tổ chức lễ khai giảng ngày hôm nay.
Thì nhà trường chúng tôi cũng đã xin phép báo cáo và xin phép thường trực huyện ủy.
Rồi Ủy ban nhân dân huyện, phòng Giáo dục Đào tạo cho phép là khai giảng ở.
Cái địa điểm không phải là nhà trường mà là sân nhà văn hóa.
Những điệu múa do chính các em học sinh của nhà trường tự thực hiện.
Những bài hát vang lên trong phần hội.
Dù thiếu thốn về cơ sở vật chất.
Dù khai giảng chỉ được tổ chức ngay sát cổng trường.
Nhưng nó không làm cho niềm vui của ngày tiệu trường vơi đi.
Thì toàn bộ khuôn viên của trường phổ thông dân tộc bán trú và trung học cơ sở Nà Ớt.
Đã bị ngập chìm trong bùn đất.
Vượt qua rất nhiều những khó khăn thì thầy cô giáo nơi đây đã gạt bùn, gạt đất.
Để mở đường đưa các em học sinh đến trường.
Một lễ khai giảng vẫn đã được diễn ra trên địa điểm của nhà văn hóa xã.
Một tiếng trống khai trường đã cất lên báo hiệu một năm học mới bắt đầu.